Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã chủ trì buổi họp báo.
Thông tin về dự kiến chương trình kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Theo đó, kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14 dự kiến khai mạc vào ngày 23 tháng 10 và kết thúc vào ngày 24 tháng 11 sau 26 ngày làm việc.
Trong kỳ họp này, Quốc hội sẽ dành 11 ngày làm việc xem xét thông qua 6 dự án luật.
Thảo luận cho ý kiến về 9 dự án luật khác nhau như luật quy hoạch, luật quản lý nợ công sửa đổi, luật an ninh mạng, luật cạnh tranh.
Các vấn đề về kinh tế xã hội, quyết định dự toán ngân sách nhà nước, dự án liên quan đến cảng hàng không quốc tế Long Thành sẽ được Quốc hội xem xét trong 15 ngày.
Về hoạt động giám sát, các đại biểu sẽ xem xét các báo cáo giám sát, trong đó có nhiều báo cáo lần đầu được đưa ra như công tác giải quyết khiếu nại tố cáo.
Báo cáo việc thực hiện mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới.

các đại biểu sẽ xem xét các báo cáo giám sát các báo cáo việc thực hiện mục tiêu quốc gia về bình đẳng sự